Nhận lời mời của Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Bắt đầu chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ từ ngày 22 đến ngày 23 tháng 5.
Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo.
Và có các cuộc gặp với Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Charles Kuperman.
Và với trợ lý Tổng thống, cố vấn an ninh quốc gia của Phó Tổng thống Ken Kellogg.
Tại cuộc hội đàm với Ngoại trưởng Hoa Kỳ Mike Pompeo và các cuộc gặp với Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Charles Kupperman.
Và với trợ lý Tổng thống, cố vấn an ninh quốc gia của Phó Tổng thống Kel Kellogg.
Hai bên đã cùng thảo luận các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Trong đó khẳng định ủng hộ việc giải quyết các tranh chấp tại Biển Đông bằng các biện pháp hòa bình.
Phù hợp với luật pháp quốc tế, trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Tôn trọng đầy đủ các tiến trình ngoại giao và pháp lý.
Thực hiện hiệu quả và đầy đủ tuyên bố ứng xử của các bên tại Biển Đông DOC.
Phía Hoa Kỳ khẳng định sẽ tiếp tục đóng vai trò tích cực tại khu vực Ấn Độ Thái Bình Dương.
Nhằm duy trì trật tự dựa trên luật lệ, thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực quan trọng này.